Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình cho biết.
Đang tạm giữ người điều khiển xe ben chở đất gây ra vụ tai nạn khiến cho ba người thiệt mạng.
Lái xe ben chở đất gây tai nạn được xác định là Nguyễn Văn Doanh, sinh năm 1993.
Trú tại xã Hợp Tiến, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Theo lời khai ban đầu, nguyên nhân lái xe gây ra vụ tai nạn là do đoạn đường lúc ấy lên dốc cho nên bị mất phanh.
Không kiểm soát được tay lái khiến cho xe bị lật.
Cũng theo công an huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình, chiếc ô tô con bị hỏng hoàn toàn sau vụ tai nạn.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 15 h 45 phút ngày 4 tháng 6 tại km 472 950 đoạn qua xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Qua video hành trình ghi lại từ một ô tô khác, chiếc xe ben chở đất bị lật dẫn đến vụ việc.
Dẫn đến việc là đè lên một chiếc ô tô con đang đi ngược chiều.
Vụ tai nạn đã khiến cho 3 người tử vong, một người bị thương.